Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã đến thăm tặng quà cho hai người có công tiêu biểu tại thành phố Bắc Giang và Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Lạng Giang nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Gặp gỡ và nói chuyện với các đối tượng người có công tiêu biểu là mẹ Việt Nam anh hùng Trịnh Thị Lịch, trú tại tổ dân phố 2A, phường Trần Nguyên Hãn và thương binh nặng hạng 1/4 Quách Cao Bách tại thành phố Bắc Giang.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với các gia đình chính sách đã có cống hiến to lớn cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, đồng thời mong muốn các gia đình chính sách sống vui, sống khỏe, tiếp tục nêu gương sáng trong thực hiện chủ trương chính sách, pháp luật của Đảng, Nhà nước để mọi người dân, đặc biệt là thế hệ trẻ học tập noi theo.
Phó Chủ tịch nước đã tặng 2 suất quà, mỗi suất 5 triệu đồng cho gia đình mẹ Việt Nam anh hùng và 3 triệu đồng cho thương binh nặng 1 trên 4.
Chiều cùng ngày, Phó Chủ tịch nước đã đến thăm và tặng quà Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Lạng Giang.
Tại đây, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng 50 suất quà cho các thương bệnh binh tại trung tâm, tặng 50 triệu đồng cho trung tâm điều dưỡng.
Trước đó, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Bắc Giang đã đến dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tỉnh Bắc Giang.